Chỉ bảo, hướng dẫn cho tôi nhiệt tình trong cuộc sống thì tôi cũng xin ý kiến của bác thì bác cũng tư vấn tôi học hỏi. Bác tính thật thà và làm việc hết mình.
Hiệu quả cao từ bẫy diệt chuột do ông Thiều sáng tạo ra.
Khiến nhân dân từ khắp mọi miền tìm đến nhờ ông diệt giúp lũ chuột.
Các tỉnh như Bắc Giang, Thanh Hóa, Thái Bình, Quảng Ninh.
Rồi trong tận miền Nam cũng mời ông đến tiêu diệt chuột.
Ban đầu nhiều địa phương nhân dân không tin.
Một nông dân chân đất có thể diệt chuột hiệu quả như vậy.
Nhưng đến khi chuột vào bẫy, chất thành đống.
Tất cả người dân từ già đến trẻ đều kéo đến để xem. Trước đây thì tôi chưa sử dụng cái bẫy thì tôi dùng thuốc cũng không được hiệu quả, nên là lượng chuột cũng vẫn cứ nhiều và vẫn cắn phá. Từ khi tôi biết đến chú Thiều qua các cái phóng sự thì tôi đã tìm đến mua cái bẫy, thì tôi về sử dụng thì là đánh được luôn. Thì là các cái bẫy tôi đặt ở các cái vị trí như chú hướng dẫn thì là sử dụng rất là hiệu quả, thì là lượng.
Tôi làm trong vòng một tuần đầu là giảm rõ rệt.
Hội nông dân xã cũng như là ủy ban xã.
Có tạo điều kiện giúp đỡ về các mặt để ông Thiều sản xuất và sáng chế.

Và qua quá trình thực tiễn thì đã được các bộ và các ngành.
Cũng như là nông dân trong toàn quốc là rất tin.
Nghiệm và công nhận là cái bẫy sáng chế của ông Thiều.
Đạt cái tiêu chuẩn là vệ sinh môi trường và có kết quả tốt.
Với những thành tích đã đạt được.
Ông vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng ba.
Bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều bằng khen của Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bằng lao động sáng tạo của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cùng nhiều bằng khen khác của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà.
Tây cũ, Ủy ban Nhân dân huyện Thường Tín và các tổ chức nông nghiệp khác.

Sáng tạo kỹ thuật toàn quốc lần thứ 10.
Với phương pháp và công cụ diệt chuột bằng bẫy bán nguyệt.

Sản xuất nông nghiệp thì cái việc bảo vệ cây trồng.
Diệt chuột là một cái nông dân rất cần.
Cấy trồng thì rất tích cực rồi nhưng chỉ sợ là thằng chuột.
Còn sâu bệnh thì phun thuốc cái là xong.
Nhưng mà riêng chuột nó phá thì sợ lắm.
Cho nên chúng tôi là cũng tham gia tích cực vào phong trào diệt chuột của địa phương.
Có những ngày là có xã là diệt được mấy tạ chuột.
Nhờ chỗ anh Thiều, anh là người trực tiếp hướng dẫn cách đặt bẫy.
Đặt vào cái chỗ đường đi của chuột.
Biết được là cái thời gian chuột nó hoạt động.
Anh là người nông dân rất sáng tạo.
Sản xuất ra bẫy chuột và cung cấp để phục vụ cho cái diệt chuột.
Được mệnh danh là vua chuột.
Giờ ở tuổi 60.

Làm việc giúp ích cho đời.
Mỗi lần đi cơ sở địa phương.
Ông đều mau chóng ra đồng.
Quần sắn quá gối để hướng dẫn.
Giảng cho nông dân cách đặt bẫy sao cho hiệu quả.
Tuy nhiên, ý thức được sức khỏe của mình.
Ông đã dần trao truyền lại nghề làm bẫy chuột.
Cho con trai thứ năm trong nhà.

Những cái vấn đề về.
Như cải tiến thêm cái.
Tính năng của bẫy.

Như các khuyết điểm của bẫy.

Tìm ra cái nguyên nhân yếu tố.
Để cho cái.
Bẫy này diệt chuột một cách hiệu quả nhất.

Và để cung ứng thị trường.
Những cái loại bẫy chuột tốt nhất.
Tôi cũng đang trong quá trình.
Làm việc và phát triển cùng ông.
Để có thể.
Đi lên thêm nữa.
Về cái ngành nghề diệt chuột này.
Và mong muốn là.
Trong tương lai gần nhất.
Là có thể phát triển ra.
Ngoài lãnh địa Việt Nam.
Cũng như xuất khẩu được sang trường quốc tế.
Tôi học hỏi rất rất nhiều từ ông.
Về cái cần cù.
Và các cái.

Như vượt qua những cái chông gai bước đầu.
Của sự nghiệp những cái phát minh.

để dùng cho bẫy chuột này
Cho gia đình, hợp tác xã.
Đến nay ông có hai doanh nghiệp tư nhân.
Một cơ sở sản xuất, một công ty.
Nhiều chi nhánh hoạt động trên khắp cả nước.
Và đã phát triển thêm sang thị trường nước ngoài.
Hiện ông đang thai nghén để chuẩn bị cho ra.
Một cuốn sách Giáo trình diệt chuột.
Đúc kết toàn bộ kinh nghiệm.
Hiểu biết của ông về loài chuột.
Cũng như cách diệt chuột để giúp nông dân.
Khắp mọi miền đất nước.